Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 73 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có các đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo các ban, bộ, ngành trung ương và thủ đô Hà Nội.
Năm 2017, lực lượng công an nhân dân đã thực hiện tốt hơn, hiệu quả hơn chức năng tham mưu cho Đảng, Nhà nước.
Những vấn đề cơ bản, quan trọng về ổn định chính trị, phát triển kinh tế, văn hóa.
Xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng, mở rộng đối ngoại, hợp tác quốc tế.
Chủ động đề xuất các chủ trương, đối sách phù hợp để xử lý kịp thời, có hiệu quả các tình huống.
Nhất là các vấn đề nhạy cảm, không để bị động bất ngờ.
Đã tích cực chủ động nghiên cứu, đề xuất ban hành các chỉ thị, chiến lược có ý nghĩa rất quan trọng.
Trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự, an toàn xã hội.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trước mắt và lâu dài.
Lực lượng công an nhân dân đã huy động được sự phối hợp tham gia của cả hệ thống chính trị.
Các ngành, các cấp, đặc biệt là với lực lượng quân đội nhân dân, sự đồng tình ủng hộ của nhân dân.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện chính trị, văn hóa, đối ngoại của đất nước.
Nổi bật là đã đóng góp rất quan trọng vào thành công của năm APEC hai nghìn mười tám.
Thực hiện tốt vai trò nòng cốt trong bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự, an toàn xã hội.
Góp phần quan trọng giữ vững ổn định chính trị xã hội, xây dựng xã hội kỷ cương.
Tạo môi trường an ninh, an toàn, lành mạnh, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Công tác phối hợp giữa lực lượng công an với các bộ ban ngành, mặt trận Tổ quốc và các địa phương.
Nhất là hiệp đồng chặt chẽ với lực lượng quân đội nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Xây dựng nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Có nhiều đổi mới, đạt hiệu quả tích cực, chủ động, phát huy thế mạnh trong công tác đối ngoại và hợp tác quốc tế.
Tăng cường lãnh đạo chỉ đạo, tạo nhiều chuyển biến tích cực trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đạt được những kết quả trên là do nhiều nguyên nhân, nhưng nguyên nhân cơ bản là lực lượng công an đã quán triệt.
Và thực hiện nghiêm túc sự lãnh đạo, chỉ đạo tuyệt đối, trực tiếp toàn diện của Bộ Chính trị, Ban Bí thư đối với lực lượng công an nhân dân.
Đổi mới mạnh mẽ công tác lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Tăng cường sự đoàn kết, nỗ lực phấn đấu của cán bộ chiến sĩ, nhanh nhạy phát hiện, xử lý kịp thời những vấn đề mới phát sinh.
Vấn đề phức tạp, nhạy cảm, những điểm nóng gây bức xúc xã hội, phối hợp chặt chẽ hiệu quả với các bộ ban ngành địa phương.
Tranh thủ được sự đồng tình, ủng hộ tích cực của nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh, biểu dương và chúc mừng những thành tích đã đạt được.
Trên các mặt công tác của Bộ Công an và lực lượng Công an Nhân dân trong năm qua.